Thưa quý vị và các bạn, với số lượng và nhu cầu ngày càng cao của các du khách quốc tế đến với Việt Nam.
Thì ngành dịch vụ khách sạn tại Việt Nam cũng đang phát triển không ngừng.
Làm việc trong một môi trường chuyên nghiệp mang tính toàn cầu là ước mơ không nhỏ của rất nhiều người Việt Nam nói chung.
Và có lẽ đối với cộng đồng của người khuyết tật thì đây lại là một môi trường làm việc mà họ chưa từng nghĩ tới.
Thế nhưng trên thực tế, chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy hình ảnh của những người khuyết tật Việt Nam tại những môi trường làm việc như vậy.
Ngày nào cũng vậy, ngay từ sáng sớm, Vũ Quang Minh đã có mặt tại nơi làm việc của mình.
Bị điếc do ảnh hưởng bởi di chứng sau một cơn sốt khi lên 7, Minh cũng như nhiều người khuyết tật khác gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Là một thanh niên trẻ tuổi nên đã có những lúc Minh cảm thấy tự ti, mặc cảm, không dám hòa nhập với cộng đồng.
Thế nhưng cố gắng và nỗ lực.
Mình đã tự tìm kiếm con đường của riêng mình.
Giờ đây, Minh được làm việc trong một môi trường mà chưa bao giờ Minh dám nghĩ tới trước đó.
Có thể công việc làm buồng phòng chưa phải là công việc mơ ước của nhiều người.
Thế nhưng với một người khuyết tật như Minh, để có được một công việc tại một khách sạn cao cấp 5 sao như thế này lại là một ước mơ không nhỏ.
Bởi từ môi trường này, mình có thể học hỏi, có thể tự tin giao tiếp và có được thu nhập cho bản thân và gia đình mình.
Tôi rất thích công việc ở đây vì môi trường làm việc tốt, mọi người giúp đỡ lẫn nhau rất nhiệt tình, vui vẻ.
Đây là lần đầu tiên tôi được làm ở một môi trường khách sạn 5 sao như thế này.
Tôi thấy môi trường này rất hay, giúp tôi trưởng thành hơn, học hỏi được nhiều hơn và tự tin hơn.
Tôi mong các bạn điếc sẽ tích cực hơn nữa trong việc xin việc làm để có nhiều người điếc hơn nữa có cơ hội giống như tôi.
Mong có nhiều doanh nghiệp tạo điều kiện cho người điếc.
Để chúng tôi được làm lâu dài, gắn bó với nơi mình làm việc.
Khách sạn Sofitel Legend Metropole Hà Nội là một trong những đơn vị có lịch sử lâu đời và là một khách sạn cao cấp.
Là cái tên quen thuộc đối với người dân Việt Nam và nhiều bạn bè quốc tế.
Vì vậy, thật không dễ dàng gì để có thể đáp ứng được các yêu cầu làm việc của đơn vị này.
Thế nhưng hiện nay, Sofitel Legend Metropole Hà Nội là đơn vị.
Đang chủ động khuyến khích, tiếp nhận và tạo điều kiện làm việc cho nhiều người khuyết tật của Việt Nam.
Đối với chúng tôi, tất cả mọi người đều có quyền bình đẳng như nhau.
Điều mà chúng ta cần làm là để mọi người ở đúng vị trí, đúng công việc họ có thể làm được và phát huy được khả năng.
Vì vậy, đối với tôi, dù bạn là ai, bạn ở đâu không phải là điều quan trọng.
Điều quan trọng là bạn làm gì.
Chính vì vậy mà ở tất cả những nơi tôi từng làm việc như Pháp.
Mỹ, Thái Lan, tôi luôn khuyến khích những người khuyết tật tới làm việc.
Họ cũng là những người như chúng ta và họ xứng đáng có được những cơ hội như vậy.
Mọi người có thể làm việc cùng nhau, hỗ trợ và giúp đỡ nhau.
Đôi khi khuyết tật không phải là một điểm bất lợi mà còn có thể là một lợi thế.
Bởi họ có thể giúp chúng ta hiểu hơn về cuộc sống của những người khuyết tật.
Và về những khả năng thực sự tuyệt vời mà họ có thể làm được.
Tập đoàn Accor thì họ có một cái tiêu chỉ làm việc.
Diversity, trong tiếng Anh là diversity.
Thì tức là đa dạng về văn hóa, đa dạng về con người, về các quốc tịch.
Thế thì các bạn khuyết tật họ cũng là con người bình thường như tất cả chúng ta.
Nhưng họ có những cái điều không may mắn.
Vậy thì chúng tôi rất mong muốn là càng ngày càng tạo được nhiều những cơ hội hơn.
Để các bạn ấy hội nhập được với xã hội.
Nhưng không đơn thuần chỉ là những cái.
Công việc lao động chân tay thông thường mà hoàn toàn các bạn ấy có khả năng hòa nhập rất tốt.
Và điều đó đã thể hiện ở đội ngũ.
Những bạn nhân viên khuyết tật đang làm việc tại Metropole.
Các bạn hòa nhập rất tốt với chúng tôi.
Và các bạn ấy cũng giao tiếp với khách qua.
Thực ra là hoàn toàn là qua ánh mắt và qua cử chỉ trên body language.
Và khách của chúng tôi cũng có những khách họ rất hài lòng và rất ngạc nhiên.
Với việc là có những nhân viên khuyết tật đang làm việc tại trong khách sạn.
Cũng như khách sạn Sofitel Legend Metropole Hà Nội.
Khách sạn Melia là một cái tên quen thuộc với một không gian hào nhoáng và sang trọng.
Chị Tạ Bích Hường là một người khuyết tật vận động từ nhỏ.
Sau khi tốt nghiệp ra trường năm 2006.
Chị vào làm việc cho một công ty du lịch.
Rồi tham gia dự án dành cho người khuyết tật.
Khi biết thông tin khách sạn Melia tuyển dụng nhân sự.
Chị cũng mạnh dạn mang hồ sơ tới tham dự thi tuyển.
Không xác định mình có thể trúng tuyển vào một môi trường.
Làm việc chuyên nghiệp như thế này.
Bởi khi đó, chị mới chỉ là một sinh viên mới ra trường.
Chưa có nhiều kinh nghiệm, lại là người khuyết tật.
Chị chỉ hy vọng có dịp được làm quen, cọ sát với môi trường này.
Thế nhưng điều không ngờ là chị lại trở thành một thành viên của ngôi nhà Melia.
Từ khi đó đến nay cũng đã hơn 10 năm.
Nhờ chịu khó tìm tòi, học hỏi cùng với sự giúp đỡ của bạn bè, đồng nghiệp.
Giờ đây, chị không chỉ thành thạo với công việc là một nhân viên tổng đài của mình.
Mà còn có thể giao tiếp, trò chuyện với các đồng nghiệp là người nước ngoài.
Bằng tiếng Anh một cách trôi chảy.
Môi trường khách sạn thì không những là người khuyết tật.
Mà kể cả những người không khuyết tật thì cũng phải cố gắng rất nhiều.
Để đáp ứng cái đòi hỏi của môi trường khách sạn 5 sao chuyên nghiệp.
Tại khách sạn Melia thì chúng tôi được rất nhiều các lớp huấn luyện đào tạo.
Để nâng cao cái kỹ năng của bản thân.
Nên khi mà bạn đã bước chân vào làm việc trong cái môi trường khách sạn.
Thì bạn yên tâm là bạn sẽ được đào tạo rất là tốt.
Để phục vụ khách hàng hài lòng một cách tốt nhất.
Đấy là mục tiêu của chúng tôi.
Cũng như là bản thân tôi cũng phải cố gắng nỗ lực để làm được điều đấy.
Tôi có một cái tâm niệm là cứ gõ cửa thì cửa sẽ mở.
Có nghĩa các bạn cứ cố gắng hết mình.
Bản thân mình cố gắng hết mình.
Và các bạn cứ có nghĩa là tự tin ấy.
Khi mà đi xin việc, khi mà đi apply một công việc.
Kể cả khách sạn hay là những cái công việc khác.
Thì cánh cửa sẽ mở cho các bạn.
Khi mà các bạn tự tin và các bạn cố gắng rèn luyện bản thân mình.
Trên thực tế, tại nhiều doanh nghiệp, nhiều đơn vị hiện nay.
Những người khuyết tật thường không được xem là đối tượng lao động tiềm năng.
Quan điểm này được tạo ra từ những thành kiến cá nhân.
Những định kiến lạc hậu và thiếu tính nhân văn của một bộ phận trong xã hội.
Bởi vậy, qua thời gian.
Nhiều người khuyết tật càng khó có cơ hội tham gia vào thị trường lao động.
Tuy nhiên hiện nay.
Các môi trường cao cấp và chuyên nghiệp.
Ngày càng có nhiều chính sách khuyến khích việc tìm kiếm, tuyển dụng.
Và mở rộng các cơ hội việc làm cho những nhân viên tốt nhất.
Phù hợp nhất cho từng vị trí.
Mang cơ hội được đào tạo và thăng tiến tới cho tất cả mọi người.
Dựa trên hồ sơ năng lực cá nhân.
Với cá nhân tôi thì tôi suy nghĩ là không có sự khác biệt giữa người khuyết tật và người không khuyết tật.
Bởi vì là khi mà họ được đặt ở trong một môi trường phù hợp.
Và được tạo điều kiện.
Thì họ sẽ phát triển tất cả những cái khả năng mà họ có.
Tôi đã làm việc cùng với chị Hường từ năm 2005 tại khách sạn Melia Hà Nội.
Và trong quá trình làm việc lâu đến như vậy thì tôi thấy rằng.
Chị Hường là một người rất là hòa đồng.
Có tinh thần trách nhiệm trong công việc.
Điều quan trọng nhất là chị Hường rất là lạc quan.
Và luôn luôn có suy nghĩ rất là tích cực.
Với cá nhân tôi thì tôi đã những cái năm đầu tiên tôi.
Từ khi bắt đầu bước chân đi làm.
Tôi đã được làm việc với một bạn người khuyết tật.
Và bạn đã thể hiện cái năng lực của bạn rất là tốt.
Những cái thời gian gần đây.
Tôi cũng được làm việc với rất là nhiều người khuyết tật.
Nhưng mà người ta làm những cái vị trí rất tốt.
Ví dụ như là marketing hay là nhân sự.
Hay là ví dụ như bạn Hường của chúng tôi làm tổng đài.
Thì đấy là những vị trí rất là phù hợp.
Và người ta đều rất cố gắng, rất nỗ lực trong công việc của mình.
Mình phải nói một từ gọi là khâm phục các bạn ấy.
Bởi vì lý do thứ nhất là bạn ấy không hề tỏ ra mình là người khuyết tật.
Luôn luôn cố gắng học hỏi và tìm mọi cách để hoàn thành tốt công việc của mình.
Không có cái khoảng cách giữa người khuyết tật và người không khuyết tật.
Cái thứ hai là cũng rất là hòa đồng và rất là gắn kết với đồng nghiệp.
Tôi nghĩ rằng không chỉ làm việc tại Melia Hà Nội.
Mà còn có một công việc trong bất kỳ tổ chức nào.
Cũng là rất quan trọng đối với người khuyết tật.
Đó là nguồn động viên lớn đối với họ.
Xóa bỏ những mặc cảm, tạo nguồn thu nhập.
Và tất nhiên mang đến cho họ sự hòa đồng, gắn kết với xã hội.
Từ đó chất lượng cuộc sống của chính bản thân họ được cải thiện.
Cả về vật chất lẫn tinh thần.
Tại Melia, Hà Nội.
Người khuyết tật có cơ hội được làm việc ngang với các nhân viên khác.
Và chúng tôi cũng đảm bảo không bao giờ có sự phân biệt đối xử.
Với những người khuyết tật trong khách sạn.
Chúng tôi luôn tâm niệm rằng nếu người khuyết tật có khả năng làm.
Và hoàn thành công việc thì nhiệm vụ của chúng ta là phải giúp đỡ họ.
Bởi những người khuyết tật hoàn toàn có thừa khả năng làm việc.
Cá nhân họ khao khát được làm việc, được cống hiến.
Và họ mang nhiệt huyết cùng sự sáng tạo, đổi mới trong từng thao tác.
Họ sở hữu những kỹ năng và kinh nghiệm mà các đối tượng lao động khác không hề có.
Những người khuyết tật thường nghĩ tới những gì họ không thể làm được.
Và vì thế họ mất đi động lực và khả năng đạt được thành công của mình.
Tất nhiên, những khiếm khuyết có thể là hạn chế.
Gây ra những khó khăn, cản trở cho bản thân người khuyết tật.
Nhưng những giá trị và hiệu quả công việc mà họ tạo ra.
Mới là câu trả lời rõ ràng nhất.
Và dù khiếm khuyết về thể chất hay trí tuệ.
Thì những người khuyết tật vẫn hoàn toàn có quyền bình đẳng.
Đối xử công bằng, tôn trọng và thấu hiểu.
Đặc biệt, sự sáng tạo, sự linh hoạt, bền bỉ một cách tự nhiên.
Và tinh thần đoàn kết vì công việc của những người khuyết tật.
Chính là những yếu tố mang lại cơ hội và thành công cho chính bản thân họ.
Cũng như đơn vị họ làm việc.
Thưa quý vị và các bạn.
Quyền việc làm là một trong những quyền cơ bản của nhiều người lao động.
Đặc biệt là đối với người khuyết tật.
Nhà nước có vai trò hết sức quan trọng trong việc định hướng nghề nghiệp.
Cũng như tạo việc làm cho người khuyết tật.
Và là cán cân cân bằng lợi ích của các nhóm đối tượng khác nhau.
Chính vì vậy mà những chính sách, những văn bản pháp luật.
Để người khuyết tật có được cơ hội việc làm bình đẳng với những người khác.
Tránh sự phân biệt đối xử đã được ban hành.
Theo điều 3 khoản 1 Công ước 111 năm 1958 về phân biệt đối xử.
Trong việc làm và nghề nghiệp mà Việt Nam đã phê chuẩn thì.
Những thuật ngữ việc làm và nghề nghiệp bao hàm cả việc được tiếp nhận đào tạo nghề.
Được tiếp nhận việc làm và các loại nghề nghiệp.
Và cả các điều kiện sử dụng lao động.
Điều 2. Mỗi nước thành viên chịu hiệu lực của công ước này.
Cam kết tuyên bố và theo đuổi một chính sách quốc gia.
Nhằm thúc đẩy bằng những phương pháp thích ứng với hoàn cảnh và thực tiễn quốc gia.
Sự bình đẳng về cơ may.
Và về đối xử trong việc làm và nghề nghiệp.
Để nhằm hủy bỏ mọi sự phân biệt đối xử về mặt này.
Bên cạnh đó, Bộ luật Lao động sửa đổi bổ sung năm 2015.
Điều 4 về chính sách của nhà nước về lao động khẳng định.
Khoản 3, nhà nước tạo điều kiện thuận lợi đối với hoạt động tạo ra việc làm.
Tự tạo việc làm, dạy nghề và học nghề để có việc làm.
Hoạt động sản xuất kinh doanh thu hút nhiều lao động.
Khoản 4 có chính sách phát triển, phân bố nguồn nhân lực, dạy nghề, đào tạo.
Bồi dưỡng và nâng cao trình độ kỹ năng nghề cho người lao động.
Ưu đãi đối với người lao động có trình độ chuyên môn, kỹ thuật cao.
Đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Khoản 7, bảo đảm nguyên tắc bình đẳng giới, quy định chế độ lao động.
Và chính sách xã hội nhằm bảo vệ lao động nữ, lao động là người khuyết tật.
Người lao động cao tuổi, lao động chưa thành niên.
Điều 12, chính sách của nhà nước hỗ trợ phát triển việc làm.
Chương 2 về việc làm nêu rõ.
Nhà nước xác định chỉ tiêu tạo việc làm.
Tăng thêm trong kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm, hàng năm.
Căn cứ điều kiện kinh tế xã hội trong từng thời kỳ.
Chính phủ trình Quốc hội quyết định chương trình mục tiêu quốc gia về việc làm và dạy nghề.
Có chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Các chính sách khuyến khích để người lao động tự tạo việc làm.
Hỗ trợ người sử dụng lao động sử dụng nhiều lao động nữ.
Lao động là người khuyết tật, lao động là người dân tộc ít người để giải quyết việc làm.
Khuyến khích tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức, cá nhân trong nước và nước ngoài.
Đầu tư phát triển sản xuất, kinh doanh để tạo việc làm cho người lao động.
Hỗ trợ người sử dụng lao động, người lao động tìm kiếm và mở rộng thị trường lao động ở nước ngoài.
Thành lập Quỹ quốc gia về việc làm để hỗ trợ cho vay ưu đãi tạo việc làm.
Và thực hiện các hoạt động khác theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn.
chương trình của chúng tôi hôm nay
Đến đây là hết.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.